Giải thưởng về trách nhiệm xã hội và phát triển bền vững bao gồm môi trường, xã hội và quản lý toàn cầu.
Lần thứ 16 đã được tổ chức tại Việt Nam, ghi nhận sự đóng góp của nhiều doanh nghiệp Việt Nam.
Trong quá trình hướng đến phát triển bền vững toàn cầu.
Là doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực tư vấn xây dựng các công trình xanh.
Với kinh nghiệm thực hiện hơn 150 dự án tại Việt Nam và trên khắp Đông Nam Á.
Đơn vị này hiểu rõ về nhận thức cũng như những hành động chuyển biến của các doanh nghiệp Việt.
Trước xu hướng chuyển mình phát triển bền vững để nâng cao năng lực cạnh tranh với quốc tế. Chúng tôi thấy là những anh chị, cô chú trong ban lãnh đạo rất là có tâm huyết muốn làm điều gì đó tốt cho con người và cho đất nước Việt Nam. Đồng thời cũng không phải là ngoại trừ đó là vì tăng cái tính, cái gọi là giá trị thương hiệu.
Cái sản phẩm của mình để xuất hàng đi nước ngoài thì cái công trình xanh là một cái tiêu chí mà các chủ doanh nghiệp hướng tới. Không chỉ đầu tư vào các công trình xanh, doanh nghiệp Việt đã hướng tới tận dụng nguồn tài chính xanh.
Để đầu tư vào các công nghệ thân thiện với môi trường, nâng cao năng lực quản lý, vận hành.
Đồng thời, đầu tư vào cốt lõi chính là nguồn nhân lực xanh.
Đây là ba điểm mấu chốt của tam giác phát triển bền vững bao gồm môi trường, xã hội và quản trị.
Tuy nhiên, để hướng tới toàn cầu, còn cần thêm nhiều doanh nghiệp Việt sẵn sàng.
Vào cuộc chơi phát triển bền vững và hợp tác quốc tế cùng phát triển.
Các doanh nghiệp cần hiểu thêm về các khái niệm liên quan tới kinh tế tuần hoàn.
Để mở rộng và cung cấp cho khách hàng và thị trường, các doanh nghiệp sẽ phải vượt qua những thử thách.
Về môi trường, xã hội và quản trị. Vì vậy, đây là lúc chúng ta cần chung tay.
Đặc biệt là từ các doanh nghiệp để chữa lành cho trái đất.
trong gần ba mươi năm hoạt động tại việt nam

Phối hợp với nhiều đối tác trong nước để thực hiện các chương trình tái chế.
Hướng tới phát triển sinh kế cho người dân gặp khó khăn.
Việc phối hợp này giúp các doanh nghiệp Việt Nam có thêm nhiều kinh nghiệm.
Và cơ hội thực hiện cụ thể các chiến lược phát triển bền vững trong hiện tại và tương lai.
Trong bối cảnh hội nhập toàn cầu, doanh nghiệp Việt Nam dần khẳng định khả năng cạnh tranh với quốc tế.
Điều này chứng tỏ phát triển bền vững là yếu tố tất yếu.
Và doanh nghiệp Việt cần vượt qua.
Những trở ngại ban đầu về công nghệ và tài chính để góp phần giảm phát thải bằng không vào năm 2050.